hàng loạt câu chuyện bức xúc của nạn nhân được chia sẻ trên không gian mạng
Phát hiện ra sự việc, tôi thấy rất bực tức. Hàng loạt câu chuyện bức xúc của nạn nhân được chia sẻ trên không gian mạng. Theo các nạn nhân, nhóm đối tượng đã rất khôn ngoan khi đánh trúng tâm lý khách du lịch, muốn tìm biệt thự đẹp, giá ưu đãi, vị trí thuận tiện.
Đối tượng công khai căn cước công dân, số tài khoản của chủ biệt thự, đăng tải quyết định công nhận hạng cơ sở lưu trú du lịch có dấu đỏ để khiến khách hàng tin tưởng, nảy sinh tâm lý chủ quan.
Bên cạnh đó, đối tượng cũng khéo léo thúc giục du khách nên đặt cọc sớm để tránh hết phòng.
Đông đảo cư dân mạng đều cho rằng thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi và đây cũng là bài học cho du khách khi lựa chọn dịch vụ trên mạng.
Ghê vậy trời, mình phải cẩn thận hơn mới được. Lừa đảo bây giờ tinh vi thật, không biết đường nào mà lần, thấy cái gì cũng có thể giả được.
Đúng là mánh lới lừa đảo ngày càng tinh vi, người cẩn thận có kinh nghiệm du lịch cũng bị lừa, huống chi là người bình thường.
Loại tội phạm này xuất hiện ngày càng nhiều và nếu không truy bắt.
Ngăn chặn thì sẽ có nhiều người tiếp tục bị lừa đảo.
Đi đâu mình thường đặt qua bên thứ ba uy tín là các trang du lịch để có thể khiếu nại nếu bị lừa hoặc không hài lòng dịch vụ.
Chứ thời buổi này bát nháo, mạng xã hội rất dễ lừa.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cùng các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra để làm rõ vụ việc.
Cư dân mạng đánh giá cao sự vào cuộc kịp thời và mong mỏi sớm tìm ra những đối tượng lừa đảo này.
Để xử lý nghiêm minh.
Số tiền của mỗi người bị lừa tuy không nhiều, nhưng vì số người bị lừa lên đến hàng trăm nên số tiền những kẻ lừa đảo chiếm đoạt được là rất lớn.
Quan trọng hơn, mong cơ quan chức năng truy bắt nhóm này để những người khác không bị lừa.
Không biết đến bao giờ mới hết những chiêu trò lừa đảo như thế này.
Mong cơ quan chức năng điều tra và có thể tăng mức xử phạt để đủ tính răn đe.
Những người kinh doanh dịch vụ cho thuê villa khách sạn như tôi.
Rất bức xúc vì vụ việc ảnh hưởng đến uy tín và hình ảnh kinh doanh tại địa phương.
Rất mong cơ quan chức năng vào cuộc truy tìm nhóm lừa đảo để giữ gìn hình ảnh của du lịch thành phố Vũng Tàu.
Người dân bây giờ giữa muôn trùng vây của các nhóm lừa đảo, số vụ lừa đưa lên các phương tiện truyền thông chỉ là một phần nhỏ.
Mong cơ quan chức năng mạnh tay hơn để xã hội an toàn.
Đây không phải lần đầu tiên du khách sập bẫy các nhóm lừa đảo khi đặt phòng tại các điểm đến hot trong mùa du lịch cao điểm.
Đã công bố số điện thoại đường dây nóng để du khách liên hệ, kiểm tra độ uy tín của cơ sở lưu trú.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn diễn ra.
Cộng đồng mạng cho rằng người tiêu dùng cần phải nâng cao ý thức tự bảo vệ trước những thông tin bán hàng trên mạng xã hội.
Để tránh mất tiền và tạo cơ hội cho các đối tượng lừa đảo.
Xung quanh vụ lừa tiền đặt cọc thuê chỗ ở tại Vũng Tàu của nhiều du khách.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình.